Vào cái chốt này nên cái sự kiểm tra dừng các phương tiện là cách ly và giãn cách thì rất là khó khăn, bởi vì đa số người dân là ai cũng muốn là được đi, được khai báo đi trước, nó một sự nó ùn ứ vào những cái giờ cao điểm.
Đại úy Mai Thị Bích Thuận, nữ cán bộ cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng có mặt tại đây từ những ngày đầu lập chốt.
Nhiều ngày liền chị cùng các đồng đội bám chốt, bám đường, để lại gánh nặng chăm lo gia đình, con cái cho người bạn đời.
Hôm nay vì nhớ mẹ, chồng chị Thuận đã chở con đến chốt để mẹ con được nhìn thấy nhau. Cũng tự nhủ với bản thân mình là phải cố gắng.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ vì cái dịch này không phải riêng bản thân tôi mà cũng trong xã hội là trong Đà Nẵng này cũng rất là nhiều người cũng vì cái dịch này cho nên họ cũng đi, họ cũng xa gia đình, nhưng mà mọi người đều ai cũng vì cái Đà Nẵng này cho nên là phải hoàn thành cái nhiệm vụ của mình. Những giây phút nghỉ ngơi, các cán bộ chiến sĩ, lực lượng tình nguyện viên chỉ dám ăn vội ổ bánh mì, uống một ly nước rồi nhanh chóng quay lại làm nhiệm vụ.
Với họ, niềm mong mỏi duy nhất là Đà Nẵng nhanh chóng chiến thắng đại dịch để gia đình được đoàn tụ.
Tôi hầu như là chưa được về gia đình mà cũng chỉ qua điện thoại là hỏi thăm và thấy gia đình là như vậy là yên tâm.
Và cũng cố gắng.
Nên cố gắng là cùng với đồng chí đồng đội để phục vụ tốt cho cái đợt dịch phòng chống dịch.
Gác lại nỗi niềm riêng, nỗi nhớ người thân, những chiến sĩ công an như chị Thuận và anh chị em thực hiện nhiệm vụ tại chốt đã không quản ngại khó khăn gian khổ.
Với họ, tình yêu Tổ quốc vì sự bình yên hạnh phúc của nhân dân mới là mục tiêu cao cả nhất.
Và một ngày mới lại bắt đầu, không chỉ tại đây mà hàng chục chốt phòng chống dịch khác trên khắp thành phố.
Luôn có những người lính hy sinh hạnh phúc riêng tư vì hạnh phúc cộng đồng.
Với những nỗ lực của lực lượng công an cùng các lực lượng khác, Đà Nẵng sẽ chiến thắng đại dịch trong thời gian không xa.
Tiếp tục với những tin tức khác, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang tạm giữ hình sự một nhóm chuyên tổ chức đánh bạc tại nhà riêng trong mùa dịch Covid-19.
Sau một thời gian theo dõi nắm tình hình, vào khoảng 16 h 30 phút ngày 6 tháng 8, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã phát hiện và bắt quả tang tại nhà Nguyễn Thị Mỹ Hương.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám
Ở số 98 Nguyễn Khuyến, phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột đang diễn ra hoạt động đánh bạc.
Ngoài Hương là chủ nhà thì còn có ba đối tượng khác tham gia đánh bạc là Đặng Thị Tường Vi sinh năm 1978, Lê Thanh Nghĩa sinh năm 1966 và Huỳnh Văn Thảo sinh năm 1973 đều trú ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Cơ quan công an đã thu giữ trên chiếu bạc và trên người của các đối tượng số tiền gần 14 triệu đồng, hơn 200 bộ bài và nhiều dụng cụ phục vụ cho việc đánh bạc.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Yên Bái vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt giữ đối tượng Triệu Văn Thọ, sinh năm 1989, trú tại thôn Khe Trung 1, xã Xuân Tầm, huyện Văn Yên, về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Theo kết quả điều tra, khoảng tháng 3 năm 2019, thông qua mạng xã hội Facebook, Thọ quen một người tên Thấu.
Thấu cho biết đang có nhu cầu tìm lao động tại Trung Quốc.
Nếu Thọ tìm được thêm người đi sẽ trả tiền công 100 nhân dân tệ một người.
Tương đương khoảng 330.000 đồng.
Sau khi tìm được 11 người tại các xã Đông An và An Bình, huyện Văn Yên có nhu cầu đi lao động, Thọ đưa cả nhóm đến thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn và thu của mỗi người 5 triệu, tổng số tiền 55 triệu đồng chuyển cho người lái xe đến đón.
Sau đó tất cả vượt biên giới trái phép sang làm việc tại một xưởng sản xuất đồ gỗ thuộc tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc.
Khoảng tháng 11 năm 2019, Thọ trở về địa phương.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh đã bắt giữ đối tượng Triệu Văn Thọ về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, Công an tỉnh Lào Cai đã triển khai nhiều biện pháp xử lý người nước ngoài lưu trú tạm trú bất hợp pháp tại địa bàn, kiên quyết đấu tranh ngăn chặn tình trạng xuất nhập cảnh trái phép khu vực biên giới.
Tỉnh Lào Cai có hơn 180 km đường biên giới.

chưa được kiểm chứng phỏng đoán theo quan điểm nhận thức cá nhân nhằm câu view câu like
gây hoang mang trong dư luận xã hội về tình hình dịch bệnh

để giúp mọi người cảm giác mỗi ngày mình đánh giá cho gia đình biết

chỉ cần lướt qua các trang mạng các diễn đàn mạng xã hội có thể thấy

Người vì muốn thể hiện mình là người nhạy cảm với thời cuộc có tác động đến xã hội.
Họ chọn cách tung ra những thông tin sai, chưa kiểm chứng, thậm chí nguy hiểm, độc hại.
Mà không hề nghĩ đến hậu quả.
Điều đáng lo là những tin thất thiệt lại được lan truyền, chia sẻ rất nhanh.
Chúng tôi đề nghị là các cơ quan có thẩm quyền thực hiện một số cái biện pháp sau đây.
Thứ nhất là thường xuyên đưa tin, đặc biệt là những thông tin mà người dân quan tâm trên mạng.
Để cho người dân biết được cái công khai minh bạch cái vấn đề đó của nhà nước.
Thông tin đó và cái cách xử lý của nhà nước.
Khi phát hiện tin giả là phải có biện pháp ngăn chặn ngay.
Đặc biệt là có thể là áp dụng những cái biện pháp hành chính, biện pháp kỹ thuật.
Và có cái là có thông tin để phản hồi, phản bác lại liền cái thông tin giả đó.
Cái thứ hai đó là phải tăng cường cái công tác giáo dục tuyên truyền.
Là nhất là trong cái lứa tuổi mà thanh niên, sinh viên, học sinh.
Để làm sao cho phân biệt được cái kỹ năng, có được cái kỹ năng phân biệt được cái thông tin thật giả.
Và tìm được những thông tin chính thống.
Đặc biệt là những cái cách ứng xử sao cho văn minh lịch sự, thông thái.
Trên mạng để mà giáo dục, răn đe.
Đó là phải thực hiện xử phạt nghiêm minh đối với các trường hợp vi phạm.
Từ năm 2019 đến nay, trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Có đến 182 trường hợp đăng tin sai sự thật.
Trong đó 4 trường hợp đăng tin thất thiệt về dịch bệnh covid mười chín.
Đồng thời đã xử phạt vi phạm hành chính 10 trường hợp.
Số còn lại là giáo dục răng đe cho làm cam kết không tái phạm.
Trong thời gian tới, cùng với việc tuyên truyền phối hợp với gia đình, nhà trường.
Quản lý giáo dục con em mình.
Trong việc tham gia các mạng xã hội một cách văn minh, tuân thủ pháp luật.
Các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Tháp cũng sẽ kiên quyết xử lý các trường hợp.
Cố tình tung tin thất thiệt gây hoang mang cho dư luận xã hội.
Nhằm đảm bảo môi trường thông tin được lành mạnh, đúng pháp luật.
Thưa quý vị, ngày 7 tháng 8, Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã công bố kết quả xem xét.
Thi hành kỷ luật đảng đối với vụ việc tại dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Trong đó xử lý trách nhiệm 66 cá nhân liên quan.
Theo Ủy ban Kiểm tra Thành ủy, các cá nhân trên có khuyết điểm vi phạm đến mức phải thi hành kỷ luật.
Nhưng do đến nay đã hết hiệu lực xử lý kỷ luật đảng nên thống nhất kết luận phê bình.
Liên quan đến vụ việc, Ủy ban Kiểm tra Thành ủy đã phê bình đối với 38 trường hợp.
Do cùng chịu trách nhiệm liên quan đến việc tham mưu tổ chức thực hiện dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Nhưng chưa đến mức thi hành kỷ luật, thống nhất chưa xem xét hoặc không xem xét 13 trường hợp có lý do cụ thể.
Hoặc do đang mắc bệnh hiểm nghèo hoặc các trường hợp không phải là đảng viên.
Tối ngày 7 tháng 8, đội phản ứng nhanh số 6 của Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh đã lên đường chi viện cho tâm dịch ở Đà Nẵng.
Đội phản ứng nhanh số 6 gồm một bác sĩ và một điều dưỡng thuộc khoa thận nhân tạo.
Như vậy, tính đến ngày 7 tháng 8, Bệnh viện Chợ Rẫy đã cử 6 đội phản ứng nhanh.
Gồm 5 đội đi Đà Nẵng và một đội đi Quảng Nam để hỗ trợ phòng chống Covid mười chín.
Với tổng cộng 16 nhân viên y tế, 8 bác sĩ, 5 điều dưỡng, 3 kỹ thuật viên.
Nhân viên y tế bệnh viện Chợ Rẫy đi vào tâm dịch chỉ được về khi được sự đồng ý của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống Covid-19 hoặc hết dịch.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 8 tháng 8, tất cả hội đồng thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức kỳ thi vào đợt 1 sẽ họp cán bộ chủ chốt, Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đã lên nhiều phương án.
Và tổ chức thực hiện các biện pháp để đảm bảo an toàn và các điểm thi đã sẵn sàng đón thí sinh.
Tính đến thời điểm hiện tại, 115 điểm thi tại tp hcm đã hoàn tất mọi công tác chuẩn bị cho kỳ thi.
Bên cạnh các khâu về vệ sinh sát khuẩn thì vấn đề đảm bảo an ninh thông tin, bảo mật được đặc biệt quan tâm.
Trong đó camera được lắp đặt tại phòng chứa đề thi dưới sự giám sát của lực lượng công an.
Năm nay, Thành phố Hồ Chí Minh triển khai nhiều biện pháp đảm bảo an toàn cho kỳ thi, tăng cường cán bộ coi thi. Tăng cường cán bộ dự phòng ở các điểm thi. Mỗi điểm thi tăng cường thêm từ 3 tới 5 cán bộ coi thi.
Tức là cộng với lại cán bộ và dự phòng trước đó thì mỗi điểm thi từ 7 đến 10 cán bộ dự phòng để đảm bảo là khi có thí sinh ho sốt, khó thở và là có những cái biểu hiện khác thì chúng ta kịp thời cho các em thi riêng để đảm bảo được cái sự an toàn cho tất cả thí sinh dự thi.
Bên cạnh sự vào cuộc của các ban ngành có liên quan thì trưởng điểm thi phải đảm bảo tuyệt đối an toàn cho thí sinh.
Khi đến làm thủ tục dự thi cũng như trong các ngày thi.
Đặc biệt phải đảm bảo đúng các yêu cầu của quy chế thi, các khuyến cáo của Bộ Y tế, Bộ Giáo dục Đào tạo về phòng ngừa dịch bệnh.
Dù là trong hoàn cảnh dịch bệnh, chúng ta có thể phải làm thêm nhiều biện pháp.
Nhưng mà cũng mong là lãnh đạo các điểm thi cũng như là các thầy cô giáo tham gia vào trong quá trình thi.
Thì giữ vững một cái tinh thần trách nhiệm cao nhưng mà bình tĩnh, tự tin để có thể giúp cho cái điểm thi của mình.
Được tổ chức thi diễn ra trong một cái trạng thái tốt nhất, giúp cho các em thí sinh của Thành phố Hồ Chí Minh khi đi thi.
Thì có thể làm bài và phát huy được tối đa cái năng lực của mình.
để có cái trạng thái tốt nhất giúp cho các em thí sinh của tp hcm khi đi thi
Chiều nay thí sinh sẽ đến địa điểm thi để nghe phổ biến quy chế làm thủ tục dự thi.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tp hcm sẽ ra quân chốt chặn tại các giao lộ.
Đảm bảo thông thoáng trên đường đến tất cả các điểm thi, xử lý ủng tắc cục bộ trước cổng trường.
Những nội dung tiếp theo sẽ có trong chương trình.
Đáng báo động tình trạng tai nạn giao thông nghiêm trọng do container gây ra.
Cùng gặp gỡ với những người lính.
Nơi tuyến đầu chống dịch tại tỉnh Lào Cai trong cuộc sống đẹp hôm nay.
Thưa quý vị, theo thống kê có 1.691 du khách Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Và một số địa phương đang còn mắc kẹt tại Đà Nẵng.
Đăng ký máy bay để về quê nhà.
Theo ông Nguyễn Xuân Bình, Phó Giám đốc Sở Du lịch Đà Nẵng.
Tổng số du khách còn mắc kẹt tăng cao so với thống kê trước đây.
Là do nhiều người ở nhà người thân, người quen tại Đà Nẵng.
Chưa được thống kê hết.
Khi biết thông tin được về quê, rất nhiều người đã đăng ký.
Sở lệnh lãnh đạo Sở Du lịch Đà Nẵng cho biết thêm.
Căn cứ trên tổng số du khách Đà Nẵng báo cáo.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ xem xét cấp phép bay.
Và chỉ đạo Cục Hàng không các công việc liên quan.
Ngoài ra, Đà Nẵng đã gửi văn bản cho Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Chờ hai địa phương này hồi đáp văn bản hướng dẫn công tác phối hợp.
Theo đúng quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Hai địa phương này cũng đã lên phương án đón người về.
Sau khi có hết những thông tin từ Bộ Giao thông Vận tải.
Và hai địa phương mới xác định được cụ thể giờ bay, chuyến bay.
Trong khi đó, thì Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết.
Dự kiến 7 tháng đầu năm 2020 thì doanh nghiệp này lỗ 725 tỷ đồng.
Do ảnh hưởng nặng nề bởi dịch Covid-19.
Được biết, hành khách đi tàu 6 tháng đầu năm 2000.
Chỉ đạt hơn 2 triệu lượt hành khách, bằng 49,04% so với cùng kỳ.
Trong đó thời điểm đầu tháng 4 năm 2000.
thực hiện chỉ thị mười sáu tháng đầu năm hai nghìn hai mươi
Của Thủ tướng Chính phủ về cách ly xã hội.
Từ ngày 1 tháng 4 năm 2020 đến ngày 15 tháng 4 năm 2021.
Lượng hành khách lên tàu chỉ đạt 10,56% so với cùng kỳ.
Sản lượng hành khách sụt giảm nghiêm trọng.
Doanh thu không đủ bù đắp các chi phí cố định tối thiểu.
Đã khiến vận tải đường sắt đối mặt với kết quả sản xuất kinh doanh lỗ.
Dự kiến thực hiện 7 tháng đầu năm 2020.
Doanh thu hợp nhất toàn tổng công ty đạt hơn 3.650 tỷ đồng.
Trong đó riêng doanh thu vận tải đường sắt ước đạt 1.900 tỷ đồng.
Bằng 67,94% cùng kỳ.
Giảm hơn 900 tỷ đồng so với cùng kỳ.
Toàn ngành dự kiến lỗ 725,9 tỷ đồng.
Thưa quý vị, lại có thêm vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Do loại phương tiện container gây ra vừa qua.
Vừa xảy ra tại địa bàn quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Rõ ràng tình trạng tai nạn do container gây ra.
Đang thực sự đáng báo động.
Vâng, minh chứng cho nhận định này.
Thì đó là theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an.
6 tháng đầu năm 2020.
Thì có tới 342 vụ tai nạn giao thông.
Liên quan đến đầu kéo container.
Làm 214 người chết.
So với 6 tháng đầu năm 2023.
Tăng 66 vụ.
tức là hai mươi ba chín mươi một
Tăng 58 người chết.
tức là ba mươi bảy mười tám
Đây thực sự là những con số biết nói hết sức đau lòng.
Về tình trạng tai nạn giao thông.
Do loại hình phương tiện vận tải này gây ra.
Khiến hàng trăm gia đình con mất cha, mẹ mất vợ.
Điều đáng nói.
Thì nguyên nhân chủ yếu của tai nạn.
Là do chủ quan từ ý thức, đạo đức của lái xe.
Những hình ảnh tại hiện trường vụ tai nạn giao thông.
Đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra tại địa bàn quận Long Biên, Hà Nội.
Vụ tai nạn giao thông xảy ra vào khoảng.
Ba h 30 phút ngày bốn tháng 8.
Khi chiếc xe ô tô 4 chỗ dừng chờ đèn đỏ.
Thì bất ngờ từ phía sau.
Chiếc xe container lao tới.
trùm lên nóc xe và đè bẹp.
Khiến ba người ngồi trong xe chết tại chỗ.
Một người bị thương.
Chiếc xe 4 chỗ biến dạng hoàn toàn.
Sau cú va chạm.
Vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng lần này.
Tiếp tục cho thấy những diễn biến phức tạp.
Của tình hình tai nạn giao thông do phương tiện là hung thần.
Thực trạng này đang đặt ra cho các cơ quan chức năng.
Trong công tác quản lý giám sát loại phương tiện này.
Làm sao để không trở thành nỗi ám ảnh của người tham gia giao thông?
Lái xe container gây ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Là Lê Thế Tuyển.
Sinh năm 1988.
Trú tại xã Tiền Phong, Vĩnh Bảo, Hải Phòng.
Tuyền đã có 5 năm điều khiển phương tiện xe container.
Theo lời khai ban đầu.
Tại cơ quan công an.
Vụ tai nạn xảy ra do Tuyền điều khiển xe.
Trong trạng thái thiếu tỉnh táo.
Em đi từ Hải Phòng.
Đi theo hướng quốc lộ 5.
Và đi đến khu vực.
Long Biên, Sài Đồng.
Do em đi đêm.
Tinh thần mệt mỏi.
Tập trung nên em không xử lý kịp.
Dẫn đến tai nạn.
Trước em đang đi thì em.
Tự nhiên bên trước mặt.
Có cái xe con.
Thì em không xử lý kịp.
Đến thời điểm hiện tại thì.
Khi xác định được những thiệt hại sơ bộ.
Thì chúng tôi đánh giá một vụ tai nạn giao thông.
Rất nghiêm trọng.
Xảy ra là ba nạn nhân tử vong.
Một người bị thương.
Trong khi đó thì phương tiện tài sản là thiệt hại nặng.
Cái này thì đấy là những giai đoạn bước đầu.
Chúng tôi sẽ đánh giá thêm về sau.
Và đây thì hiện tại thì khi xảy ra vụ việc.
Chúng tôi đã ra ngay.
Quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Và tôi cũng đang trong giai đoạn điều tra làm rõ.
Mọi thông tin của tài xế.
Đều được rõ ràng.
Anh Lê Thế Tuyển.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Anh có hộ khẩu thường trú tại Tiền Phong, Vĩnh Bảo, Hải Phòng.
Anh có giấy phép lái xe.
Đủ điều kiện tham gia giao thông.
Chúng tôi cũng làm ngay những bước đầu là.
Đo nồng độ cồn và thử ma túy.
Cũng đều âm tính ma túy.
Và không có nồng độ cồn.
Có thể kể ra hàng loạt các vụ tai nạn giao thông.
Do hung thần container gây ra trong thời gian vừa qua.
ngày mười tám tháng sáu
Trên quốc lộ 18.
Đoạn qua xã Quảng Minh, huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông thảm khốc.
giữa xe container và xe ô tô limousine.
Hậu quả ba người trong xe limousine.
Đều tử vong tại chỗ.
Ngày 21 tháng 6 tại Yên Bái.
Xe container chở than đến km 2.
9 700 quốc lộ 37.
Đoạn qua thôn Phúc Khánh, xã Vĩnh Yên, huyện Yên Bình.
Bất ngờ lật đè lên xe máy đi cùng chiều.
Khiến hai mẹ con đi trên xe máy tử vong.
Nguyên nhân được xác định là do đầu xe.
Kéo vào cua và bị lật.
Hầu hết các vụ tai nạn giao thông do container gây ra.
Đều do chủ quan tự ý thức.
Đạo đức của lái xe.
Và sự yếu kém chưa đồng bộ trong quản lý.
Qua những vụ tai nạn giao thông.
Nghiêm trọng vừa qua.
Thì theo điều tra ban đầu.
Của cơ quan điều tra.
Thì chúng ta trước hết là chúng ta thấy rằng là.
Cái mà lỗi.
Mà gây ra chủ yếu là về.
Cái người điều khiển phương tiện.
Thì chúng ta thấy là trước mắt.
Là cái thời gian.
Mà người điều khiển phương tiện container.
Lưu hành ở trên đường.
Có đảm bảo đúng quy định hay không.
Là vấn đề là nêu cao cái ý thức.
Đạo đức nghề nghiệp.
Của người lái xe.
Đối với những người lái xe container.
Bởi vì đây là một cái phương tiện.
Đặc thù cần phải có một cái.
Thời gian để hành nghề.
Cũng như là.
Cái việc mà kinh nghiệm trong vấn đề điều khiển.
Phương tiện và xử lý các tình huống.
Sự ân hận của tài xế container.
Lê Thế Tuyển đã quá.
Bởi chỉ trong giây phút bất cần của mình.
Hành vi của lái xe này đã cướp đi.
Sinh mạng của ba con người.
Thế nhưng liệu sự ân hận của Tuyển?
Có là bài học đắt giá.
Với những ai đang ngồi sau tay lái.
Thưa quý vị.
Thời gian qua, hình ảnh những người lính bộ đội.
Cụ Hồ quân hàm xanh.
Xuất hiện trên các tuyến biên giới.
Nỗ lực vượt qua gian khổ.
Tổ chức tốt công tác bảo vệ biên giới.
Phòng chống ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập vào nội địa.
Đã khiến nhiều người xúc động.
Vâng, có thể thấy rằng sự hy sinh thầm lặng.
Của những người lính nơi phên dậu của Tổ quốc.
Đã góp phần tô thắm thêm hình ảnh bộ đội Cụ Hồ.
Và sau đây xin mời quý vị sẽ cùng đến với ghi nhận.
của phóng viên truyền hình công an nhân dân
Tại tỉnh Lào Cai.
Mình tên là Phạm Văn Long.
Quê quán tận Nam Định.
Công tác Lào Cai.
Từ năm 1995.
Chốt thực hiện nhiệm vụ.
Từ khi mà.
Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ đạo các lực lượng phòng chống.
Thường xuyên và liên tục.
Cũng giống như mọi nhiệm vụ khác.
Không khó khăn gì cả.
Nếu như bình thường không.
Thực hiện phòng chống dịch.
Thì cũng thực hiện nhiệm vụ khác.
Cũng như thế rồi.
Tuần tra bảo vệ biên giới.
Bởi vì xác định là.
Làm tròn nhiệm vụ của mình.
Nhiệm vụ thì về đến gia đình sau.
Xác định như thế.
giữa gia đình
giữa gia đình
Và công việc nó phải luôn luôn.
Hài hòa với nhau.
Hiện nay là.
Dịch Covid 19 cũng đang là diễn biến phức tạp.
Cấp trên chỉ đạo rất là quyết liệt.
Cho chúng tôi xác định có nhiệm vụ.
Thường xuyên trực chốt.
Đảm bảo an toàn.
Mục đích là.
Bảo vệ sức khỏe cho người dân.
Vào tất cả mọi cộng đồng.
Bắt đầu từ cái.
Dịch bệnh bùng phát.
Thì đơn vị đảng ủy.
Chỉ huy cũng như là.
Chính quyền địa phương.
Đã tổ chức.
Lập một cái chốt chặn.
Ở thôn Sim San.
Thuộc xã Y Tý.
Đây là địa bàn cực kỳ khó khăn.
Đường xá đi lại rất là khó.
Thời tiết thì sương mù.
Nên là điều kiện sinh hoạt của tất cả anh em.
Chúng tôi ở đây là có ba bốn anh em.
Chúng tôi ở đây thì sóng điện thoại.
Nó không có.
Điện thì cũng không có.
Chính quyền địa phương và bà con nhân dân.
Ở tại thôn cũng hỗ trợ rất là nhiều.
Ví dụ như là rau và gạo.
Để cho anh em chúng tôi sẽ tự nấu.
Ăn ở tại chốt.
Và đảm bảo được cái cuộc sống hàng ngày.
Mặc dù là rất là thiếu thốn vất vả.
Sự quan tâm chỉ đạo phối kết hợp.
Cùng với các anh em dân quân, cán bộ thôn.
Cơ quan ban ngành đoàn thể.
Những cái buổi tuần tra của chúng tôi ấy.
Bảo vệ và ngăn chặn kịp thời.
Những trường hợp có ý định xuất nhập cảnh.
Vào nước ta trái phép.
Từ đầu năm đến nay.
Dọc tuyến biên giới của tỉnh Lào Cai.
Lực lượng bộ đội biên phòng.
Đã lập 52 tổ chốt dã chiến.
Và 30 đội tuần tra cơ động.
Duy trì 100% quân số.
Luân phiên trực 24 trên 24 giờ.
Đối với lực lượng bộ đội biên phòng chúng tôi.
Ngay từ đầu chúng tôi đã xác định.
Và hứa quyết tâm với cấp trên.
Cũng như là.
Đối với lại trách nhiệm đối với người dân.
Chúng tôi sẽ kiên quyết bảo vệ vững chắc.
Cái chủ quyền đồng thời là tổ chức.
Cái lực lượng đảm bảo làm sao.
Ngăn chặn triệt để các hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch tốt nhất.
Phiên trực chống dịch covid mười chín.
Tại chốt và các đường mòn lối mở trên biên giới.
Các cán bộ trong tổ công tác của chốt.
Còn là những tuyên truyền viên.
Thường xuyên tuyên truyền, vận động dân bản.
Phòng chống dịch.
Có đến biên giới vào những ngày này.
Mới cảm nhận hết những khó khăn vất vả.
Mà các chiến sĩ nơi tuyến đầu.
Đang ngày đêm cùng cả nước.
Chung tay chống dịch.
Tuy nhiên, hơn ai hết.
Mỗi cán bộ chiến sĩ đều hiểu rằng.
Lúc này đây, vì sự bình yên của nhân dân.
Mỗi người đều phải vượt qua.
Khó khăn thường nhật.
Để làm tốt nhiệm vụ của mình.